Hoàng Văn Toản và Hoàng Văn Khiêm trú tại tỉnh Sơn La đã bị lực lượng công an tỉnh Hải Dương bắt giữ về hành vi mua bán người.
Qua mạng xã hội, Công làm quen với một bé gái sinh năm 2005 trú tại Điện Biên rồi rủ về Hải Dương chơi.
Khi bé gái này cùng em họ sinh năm 2007 về Hải Dương thì Công, Toản và Khiêm đưa về một nhà trọ.
Tại đây, các đối tượng khống chế, sử dụng hung khí đe dọa, buộc hai nạn nhân nghe điện thoại của một người lạ.
Phải nói dối là đã đủ tuổi lao động, là nhân viên phục vụ quán karaoke và đang nợ 33 triệu đồng.
Qua trung gian, các đối tượng tìm được chủ một quán karaoke ở tỉnh Vĩnh Phúc đồng ý trả món nợ 33 triệu đồng.
Và nhận hai bé gái về làm nhân viên phục vụ.
Sau đó chủ quán phát hiện hai bé gái chưa đủ tuổi lao động nên đã liên hệ với gia đình xuống đón về.
Công an thành phố Tây Ninh vừa tạm giữ hình sự các đối tượng Trần Võ Anh Phi và Huỳnh Thị Thu Mai để làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Công an tp Tây Ninh tiếp nhận tin báo của ông Nguyễn Văn Giàu, Phó Ban Cai quản họ đạo Liên phường.
Về việc thánh thất của họ đạo bị kẻ gian đột nhập, lấy trộm 6 chân đèn, 3 bình hoa, một bát hương đều bằng đồng và 1 triệu đồng trong thùng hương quả.
Sau khi tiếp nhận tin báo, cơ quan công an nhanh chóng truy xét và bắt giữ được Trần Võ Anh Phi và Huỳnh Thị Thu Mai.
Khi các đối tượng đang trên đường đem tài sản trộm cắp đi tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng thừa nhận hành vi phạm tội và khai nhận trước đó đã thực hiện chót lọt hai vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn thành phố Tây Ninh.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.